Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Và cho ý kiến về sự cần thiết ban hành nghị quyết của Quốc hội về quản lý và sử dụng nguồn thu từ thoái vốn, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Theo đó, thảo luận về dự án luật chứng khoán sửa đổi, một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến là quy định về chào bán trái phiếu riêng lẻ của doanh nghiệp.
Không phải là công ty đại chúng. Đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị luật hóa quy định về phát hành trái phiếu riêng lẻ đối với doanh nghiệp.
Không phải là công ty đại chúng tại Nghị định số 163/2018 NDCP vào luật doanh nghiệp, bảo đảm tính thống nhất và phân định rõ ràng phạm vi điều chỉnh của hai luật đối với hai loại hình.
Là công ty đại chúng và doanh nghiệp không phải là công ty đại chúng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng yêu cầu cơ quan soạn thảo luật rà soát kỹ các quy định bảo đảm thống nhất với các luật có liên quan.
Cũng trong chiều nay, cho ý kiến về sự cần thiết ban hành nghị quyết của Quốc hội về quản lý và sử dụng nguồn thu từ thoái vốn, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng không cần thiết ban hành nghị quyết này vì các quy định liên quan đến quản lý và sử dụng nguồn thu từ cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp đã được quy định tại Luật Ngân sách nhà nước, đồng thời chưa cần thiết phải sửa đổi Luật số 69/2014 QH13.